Tại buổi làm việc với lãnh đạo quận Ba Đình, thành phố Hà Nội vào sáng nay 14 tháng 2.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội bày tỏ sự lo ngại.
Trước tình trạng thanh thiếu niên thủ đô sử dụng bóng cười.
Và yêu cầu các ban ngành chức năng cần nhanh chóng đưa ra giải pháp quản lý.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những cố gắng, nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân quận Ba Đình trong năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là quận đã phối hợp triệt phá nhiều tụ điểm về ma túy trên địa bàn.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải đã bày tỏ sự lo ngại về tình trạng mua bán.
Quản lý sử dụng bóng cười trên địa bàn quận Ba Đình cũng như các quận huyện khác của thủ đô.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng bóng cười gây ảo giác đối với người sử dụng.
Và nguy hiểm hơn khi đối tượng sử dụng phần lớn là thanh thiếu niên.
Trước đề xuất của Thiếu tướng Bạch Thành Định, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Về việc yêu cầu không kinh doanh các loại bóng cười quanh khu vực trường học.
Không bán cho khách hàng là thanh thiếu niên.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã nhất trí và đề nghị trong khi đang đợi nghiên cứu sự ảnh hưởng.
Của bóng cười đến sức khỏe của con người, nhất là đối tượng thanh thiếu niên.
Thì có thể tạm dừng kinh doanh loại chất này.